Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã có buổi tiếp ngài Sergei Mikhailovich Mironov.
Chủ tịch Đảng nước Nga Công bằng cùng đoàn đại biểu sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tăng cường.
Hơn nữa mối quan hệ tốt đẹp với Liên bang Nga. Thực tế trong thời gian qua, quan hệ đối tác.
Chiến lược giữa hai bên đã phát triển trên các lĩnh vực, thường xuyên có những trao đổi đoàn.
Và trở thành đối tác tin cậy, nhất là qua các chuyến thăm cấp nhà nước tới Liên bang Nga của.
Việt Nam. Đề nghị Chủ tịch Đảng nước Nga công bằng trên cương vị của mình sẽ tiếp tục ủng hộ và.
Thúc đẩy hơn nữa quan hệ hai nước trên mọi lĩnh vực để sớm đạt mục tiêu kim ngạch thương mại.
Hai bên lên mức 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020. Ngài Sergei Mikhailovich Mironov tin tưởng chuyến.
Thăm này sẽ đóng góp vào sự tăng cường quan hệ hai nước và góp phần thúc đẩy hợp tác giữa các.
Tỉnh của Nga với các tỉnh của Việt Nam trong tương lai.